Theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội, hiện nay trên địa bàn thành phố đang có gần 500.000 nhà ống thiếu lối thoát hiểm, mặt tiền thường bị bịt kín.
Loại nhà này khi xảy ra cháy nổ thì thường gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Trong số gần 500.000 nhà ống thiếu lối thoát hiểm, có tới hơn 120.000 nhà còn kết hợp kinh doanh dịch vụ, nguy cơ cháy nổ cao hơn rất nhiều.
Đa phần các vụ cháy xảy ra ban đêm nên các nạn nhân ở trong những căn nhà này rất khó có thể thoát nạn.
Sở Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội cho biết, 9 tháng đầu năm nay, thành phố đã xảy ra 626 vụ cháy, làm 18 người tử vong, thiệt hại về tài sản hơn 400 tỷ đồng.
Vụ cháy ở thị trấn Xuân Mai khiến hai người thiệt mạng vừa xảy ra hôm qua 25 tháng 9 là điển hình cho rủi ro cháy nổ của loại hình nhà ống.
Loại nhà này khi cháy nổ xảy ra thường gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Đây là những loại hình khi xảy ra cháy nổ sẽ gây hậu quả nghiêm trọng.